Núp bóng danh nghĩa là hỗ trợ vốn cho người dân, cho vay tiền với thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp.
Các nhóm đối tượng cho vay nặng lãi tại tỉnh Quảng Ngãi đã khiến cho hàng trăm người sập bẫy với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Qua thời gian theo dõi thì công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa nhiều băng nhóm này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa 3 nhóm cho vay lãi cao với số tiền tín dụng lên đến 4 tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Em cũng nghe nói rằng làm cái nghề có cũng được nên em vay bạn bè 50 triệu em vào đây em làm ạ.
Vào đây làm thì phương thức là 5 triệu em thu đâu, em gọi một người góp cho em là trong vòng 27 ngày.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Quảng Ngãi liên tục phát hiện nhiều nhóm cho vay tín dụng đen từ các tỉnh thành cả nước về địa bàn Quảng Ngãi hoạt động.
Qua khám xét, phòng cảnh sát hình sự thu giữ nhiều giấy tờ quan trọng như giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tờ rơi quảng cáo.
Cho vay tiền. Các nhóm này liên kết với nhau trong việc đòi nợ, hăm dọa người dân khi không trả nợ đúng hẹn.
Cảnh sát hình sự đã tập trung đi tìm những người bị hại, thông qua đó để thu thập tài liệu.
Củng cố và xác minh đấu tranh làm rõ và đã phá rã bắt giữ một số băng nhóm cho vay.
Đem lại cái sự bình yên, ổn định về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong điều kiện khó khăn như hiện nay, tình trạng tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi vẫn tái diễn, nhất là ở các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Vì vậy, ngoài nỗ lực của các ngành chức năng trong việc điều tra, ngăn chặn.
Thì người dân cũng cần cẩn trọng khi tiếp cận các nguồn vốn vay không rõ ràng của các nhóm tội phạm ngầm này.